Những khối gỗ được xẻ vuông vắn dài hơn 2 mét xếp thành đống chờ vận chuyển đi.
Vừa mới được lực lượng chức năng tỉnh Con Tum phát hiện bắt giữ.
Đáng chú ý là vụ khai thác lâm sản trái phép này nằm cách trạm bảo vệ rừng không xa.
Cụ thể, địa điểm xảy ra vụ phá rừng được xác định nằm ở tiểu khu 387.
Tại làng Ngọc Hoàng, xã Đắc Hơ Rinh, huyện Con Plong.
Hai tiểu khu này thuộc lâm phần do công ty lâm nghiệp Con Plong quản lý.
Qua kiểm đếm xác định có gần 100 hộp gỗ ở hai bãi tập kết.
Cách đó không xa, nhiều gốc cây có đường kính từ 0,5 đến 1 mét cũng bị đốn hạ.
Bị lâm tặc cưa thành khối dài 2 mét chờ vận chuyển đi.
Bên cạnh đó cũng có hàng chục gốc cây có dấu vết bị chặt hạ từ trước.
Cơ quan chức năng đã tiến hành lập biên bản vụ việc.
Cắt cử người tham gia canh giữ số gỗ tăng vật, điều tra xử lý theo quy định.